nhu cầu vốn của chính các ngân hàng cũng là một nhân tố quan trọng tác động tới biểu lãi suất khiến lãi suất huy động có thể còn tiếp tục tăng